Nhân dịp Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt các nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục tiêu biểu trên cả nước.
Thủ tướng vui mừng chào đón 218 thầy cô giáo, đại diện cho 1,4 triệu nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục trong cả nước đã có thành tích nổi bật trong sự nghiệp trồng người.
Trong đó có nhiều thầy cô giáo ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, những thầy cô đang là giảng viên trường đại học hàng đầu và tại các trường dành cho trẻ khuyết tật.
Trong thời gian qua, mặc dù ngành giáo dục đào tạo còn nhiều hạn chế, bất cập, nhưng đã đạt được nhiều kết quả tích cực đáng tự hào.
Hệ thống cơ sở giáo dục đào tạo phát triển về quy mô, số lượng và chất lượng, đáp ứng nhu cầu học tập cơ bản của nhân dân.
Hiện đã có 63 trên 63 tỉnh thành đạt chuẩn phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ 5 tuổi.
Giáo dục tiểu học và giáo dục trung học cơ sở, giáo dục phổ thông đã có bước chuyển quan trọng từ trang bị kiến thức sang phát triển năng lực, phẩm chất, dạy làm người.
Chất lượng giáo dục phổ thông thời gian qua được quốc tế ghi nhận đánh giá cao.
Cán bộ quản lý giáo dục, thầy cô giáo, yếu tố quan trọng là chất lượng thầy cô giáo nhiều năm qua chú trọng nâng cao trình độ chuyên môn giáo dục.
Đến nay công tác tuyển dụng, sử dụng giáo viên cơ bản vẫn đáp ứng yêu cầu, chế độ đãi ngộ đối với nhà giáo được quan tâm hơn.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng lắng nghe các ý kiến phát biểu của các nhà giáo tiêu biểu trong đổi mới giáo dục và đào tạo, cũng như những khó khăn, thách thức đời sống giáo viên nhiều nơi còn gặp nhiều khó khăn.